Câu chuyện cá chết hàng loạt tại 4 tỉnh miền Trung tiếp tục làm nóng phiên họp báo.
Nguyên nhân của hiện tượng bất thường này luôn được dư luận quan tâm, chờ đợi thông tin chính thức từ chính phủ.
Sau khi hơn 30 bộ ngành địa phương vào cuộc, cùng hàng trăm nhà khoa học trong nước và quốc tế tham gia làm rõ nguyên nhân.
Trả lời các câu hỏi xung quanh vấn đề này, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Đến nay thì các nhà khoa học cũng đã xác định được nguyên nhân cá chết.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã giao các cơ quan chức năng mời tư vấn ở trong và ngoài nước để phản biện độc lập.
Khi công bố là nó phải đảm bảo.
Chứng cứ.
Nó phải đảm bảo tính pháp lý và nó phải đảm bảo tính khách quan.
Do việc điều tra nguyên nhân cá chết là nhiệm vụ của tập thể.
Nhiều nhà khoa học từ nhiều cơ quan cả trong và ngoài nước.
Cho nên cũng đang có nhiều ý kiến khác nhau cần phản biện một cách rốt ráo.
Mới đủ cơ sở khoa học để kết luận một cách chính thức.
Như chúng ta biết, bất cứ một sự sơ suất nào trong kết luận khoa học về nguyên nhân.
Thì cũng có thể dẫn đến.
Sai lầm trong khắc phục hậu quả. Cũng tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải.
Cũng đã cung cấp những thông tin liên quan đến câu chuyện gây xôn xao dư luận những ngày qua.
Về công trình trọng điểm đường dây 220 kV tại Nam Định.
Có nhiều trụ móng được làm bằng bê tông trộn đất và đưa ra các biện pháp xử lý sai phạm.
Xử lý nghiên cứu các tập thể cá nhân sai phạm có thể bằng các hình thức cao nhất.
Kể cả buộc thôi việc, tùy mức độ sai phạm hoặc chuyển cơ quan điều.
Tra xử lý nếu có dấu hiệu phạm tội.
Và đối với đơn vị thi công thì cũng đã có đề xuất, tất nhiên phải theo cái kết luận về cái kiểm tra.
Là áp dụng hình thức cấm tham gia đấu thầu và các hoạt động xây dựng đối với công trình điện.
Trong một cái thời gian nhất định theo đúng quy định của pháp luật.
Đề án lộ trình tự do hóa các giao dịch vốn tại Việt Nam.
Kết quả thanh tra 8 dự án đầu tư mở rộng quốc lộ 1.
Quan điểm của Chính phủ về chủ trương gia hạn miễn.
Cho khách quốc tế nhằm thu hút khách du lịch.
Cũng là những nội dung được đề cập tại phiên họp báo.
Nhằm đẩy mạnh hoạt động kiểm tra quản lý về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Nhân tháng hành động vì chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa qua, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã tổ chức kiểm tra các cơ sở chế biến kinh doanh thực phẩm.
Qua đó đã phát hiện hơn 800 cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Toàn tỉnh Quảng Nam hiện có hơn 18.000 cơ sở sản xuất, cơ sở chế biến kinh doanh thực phẩm.
Trong đợt này, lực lượng chức năng đã tiến hành thanh tra kiểm tra trên 5.000 cơ sở thực phẩm.
Và phát hiện hơn 800 cơ sở vi phạm, chiếm tỷ lệ 16% so với số cơ sở được kiểm tra.
Qua đó cảnh báo 110 cơ sở, phạt tiền 24 cơ sở với hơn 43 triệu đồng.
Ngoài ra, các đoàn thanh tra kiểm tra còn buộc 83 cơ sở tiêu hủy sản phẩm và nhắc nhở 670 cơ sở.
Các cơ sở được kiểm tra vi phạm các nội dung chủ yếu như là chất lượng sản phẩm thực phẩm.
Điều kiện về con người, điều kiện về trang thiết bị, dụng cụ.
Quy định về sử dụng chất cấm, thuốc kháng sinh trong chăn nuôi, thuốc bảo vệ thực vật.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Hà Giang đã kiểm tra phát hiện 150 kg nội tạng động vật không có nguồn gốc.
Và hơn 60 con vịt để giết mổ không có kiểm dịch.
Khi kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 88B 490 do ông Nguyễn Quốc Huy.
Chú huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển. Trên.
kg nội tạng động vật và hơn 60 con vịt để giết mổ không có kiểm dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành thu giữ toàn bộ số hàng trên và bàn giao vụ việc cho Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Hà Giang.
Với hành vi trên, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Hà Giang đã xử phạt hành chính đối với ông Nguyễn Quốc Huy 7,7 triệu đồng.
Đồng thời tiến hành tiêu hủy toàn bộ số tăng vật trên theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Tổng cục Du lịch vừa có văn bản gửi tới Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đề nghị chấn chỉnh hoạt động kinh doanh đón khách du lịch Trung Quốc tại Nha Trang.
Công văn nêu rõ thời gian qua, lượng khách Trung Quốc đi du lịch các tỉnh khu vực miền Trung, đặc biệt là Khánh Hòa phát triển mạnh.
Tuy nhiên, theo phản ánh của cơ quan báo chí, gần đây có tình trạng người Trung Quốc vào Việt Nam với mục đích du lịch.
Nhưng thực tế là kinh doanh trái phép, kinh doanh hàng hóa, dịch vụ kém chất lượng của Trung Quốc trên lãnh thổ nước ta.
Những vụ việc trên diễn ra ngày càng nhiều và diễn biến phức tạp.
Có nguy cơ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh điểm đến Nha Trang nói riêng và Việt Nam nói chung.
Trước tình hình trên, Tổng cục Du lịch đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo Sở Du lịch và các ban ngành liên quan.
Tăng cường các biện pháp quản lý nhà nước, chấn chỉnh hoạt động kinh doanh đón khách du lịch Trung Quốc.
Đồng thời chú trọng nâng cao chất lượng dịch vụ.
Tổng cục Du lịch cũng sẽ thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, kiểm tra hoạt động kinh doanh lữ hành đón khách du lịch Trung Quốc.
Tại Khánh Hòa thời gian tới.
Theo thống kê của Sở Du lịch Khánh Hòa, đến hết tháng 5 năm 2016, có gần 1,5 triệu lượt khách trong nước và quốc tế đến địa phương.
Trong đó, lượng du khách Trung Quốc đến Nha Trang tăng kỷ lục với 175.000 lượt, tăng gấp gần 5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian qua, truyền hình Công an Nhân dân đã có nhiều phản ánh về tình trạng người dân tự ý xuất cảnh trái phép ra nước ngoài lao động.
Và phải chịu nhiều hệ lụy và rủi ro, thậm chí đã có nhiều người phải bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Vâng, và trước những thảm cảnh đau xót như vậy, tại sao người dân vẫn tự ý xuất cảnh trái phép và vai trò của chính quyền và các lực lượng chức năng ở đâu?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đã gần một năm sau khi trở về từ bên kia biên giới, bà Tăng Thị Vương ở xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Vẫn chưa thể thoát khỏi nỗi ám ảnh về những khó khăn vất vả mà bà và mọi người đã phải trải qua khi tự ý xuất cảnh trái phép ra nước ngoài lao động.
Làm thì nặng nhọc này, thế là già không chịu được thì rủ nhau trốn đi ra ngoài, không bảo không làm cái công ty này nữa, trốn đi ra ngoài tìm đường về thì không biết nói, không biết hỏi ai.
Thế là chúng tôi cứ nấu.
Ở đấy thôi, hết ngày đến tối thì thấy công an về bắt chúng tôi, cho chúng tôi vào đồn nhốt một ngày.
Mỗi năm trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có hàng ngàn lượt người dân tự ý xuất cảnh trái phép ra nước ngoài lao động, với một mong muốn duy nhất là được đổi đời, bất chấp mọi nguy hiểm luôn rình rập.
Ngoài những nguyên nhân chính như trình độ nhận thức còn hạn chế, cuộc sống kinh tế quá khó khăn, thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Thì cấp ủy và chính quyền địa phương một số nơi vẫn còn chưa thực sự làm tốt công tác quản lý địa bàn và tuyên truyền để nâng cao nhận thức.
Và ý thức cảnh giác cho người dân.
Thực ra là các đối tượng vào địa phương hầu như là không qua chính quyền địa phương.
Các đối tượng đó thì lén lút vào các vùng sâu vùng xa của các đồng bào dân tộc.
Các hộ đi thì cũng không thông qua chính quyền địa phương.
Đã có rất nhiều trường hợp người dân xuất cảnh trái phép nghe theo sự tuyên truyền vận động của các lực lượng chức năng trở về quê hương sinh sống.
Tuy nhiên, liệu có bao nhiêu phần trăm trong số họ tìm được một công việc làm ổn định hay được quan tâm hỗ trợ để phát triển kinh tế sản xuất?
Nếu không nhanh chóng tìm ra câu trả lời thì chắc chắn số lượng người dân tự ý xuất cảnh trái phép ra nước ngoài lao động vẫn sẽ tiếp tục gia tăng.
Nguyên nhân chính của cái xuất cảnh trái phép Trung Quốc chính là nguyên nhân kinh tế.
Thế thì giải quyết vấn đề kinh tế thì một bài toán hết sức khó. Vì.
Bây giờ báo cáo chí là địa bàn Văn Chấn là địa bàn một trong địa bàn huyện rộng mà lại chủ yếu hoạt động là sống bằng nghề nông nghiệp.
Mà các đồng chí nông nghiệp thì thời vụ.
Cho nên khi nông nhàn đến thì cái lao động dư dôi tại địa bàn cũng nhiều lên.
Nhu cầu lao động và việc làm nó cũng là áp lực đối với xã hội.
Lủi thủi một mình, tự nấu ăn, tự chăm sóc bản thân mỗi khi trái gió trở trời.
Những lúc vui buồn cũng chỉ có một mình, không người sẻ chia.
Không biết khi xem được những hình ảnh này, những người đang lao động trái phép ở bên kia biên giới sẽ có những suy nghĩ gì?
Chỉ biết rằng những người phụ nữ đã sống quá nửa đời người vẫn đang từng ngày, từng giờ mong ngóng những đứa con của mình trở về.
Và liệu những mong chờ hy vọng của họ có được đền bù xứng đáng hay không?
Hay chỉ là những trái đắng sau những lần vượt biên trái phép?
Để chia sẻ những khó khăn, mất mát của ngư dân bốn tỉnh miền Trung bị thiệt hại do ảnh hưởng của thủy hải sản chết bất thường.
Các địa phương đã có nhiều chính sách để hỗ trợ người dân.
Trong đó tăng cường cung cấp nguồn vốn để ngư dân chuyển đổi nghề nghiệp, ghi nhận tại tỉnh Quảng Trị.
Ngay sau khi có công điện của Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam và sự hướng dẫn của tỉnh.
Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Gio Linh đã khẩn.
Trương phối hợp với chính quyền địa phương, tổ tiết kiệm và vay vốn, hộ vay vốn.
Nắm bắt kịp thời những thiệt hại do hiện tượng thủy hải sản chết gây ra.
Căn cứ theo mức độ thiệt hại của từng khoản vay, hướng dẫn bà con lập hồ sơ và thực hiện đề nghị xử lý nợ rủi ro.
Tổng hợp nhu cầu vay vốn bổ sung để chuyển đổi ngành nghề sản xuất cho nhân dân trong lúc khó khăn.
Nhà nước quan tâm hỗ trợ để là coi như tôi như mọi người khác tôi cũng là mạnh dạn vay vốn để.

Tỷ 500 triệu đồng cho các xã Do Hải, Trung Giang và Do Việt để bước đầu giúp ngư dân chuyển đổi ngành nghề phù hợp, tăng thu nhập và ổn định về lâu dài.
Chính quyền địa phương cùng ngân hàng đã bám nắm địa bàn.
Tiến hành rà soát hộ bị thiệt hại một cách chính xác, nghiêm túc.
Để sự hỗ trợ đến đúng đối tượng, không để trường hợp nào bị thiệt hại mà không được hỗ trợ.
Nhất là với các hộ bị thiệt hại trực tiếp.
Cùng với chính quyền địa phương chia sẻ những khó khăn của bà con.
Thông qua đồng vốn tạo việc làm, tăng thu nhập.
Và tạo một cái tâm lý mới cho bà con yên tâm sản xuất.
Đồng thời tiếp tục bám biển, đánh bắt, thực hiện vừa khai thác biển, vừa bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Với sự hỗ trợ kịp thời đã góp phần tạo động lực lớn về vật chất và tinh thần.
Cho bà con ngư dân ven biển miền Trung trong những ngày mưu sinh tới đây.
Hy vọng với những chính sách ưu đãi của nhà nước.
Bà con ngư dân sẽ sớm vượt qua khó khăn và cuộc sống dần ổn định trở lại. Tiếp tục với một số tin.

Ra ngoài và mang đi tiêu thụ. Với hành vi trên, Đạo đã trộm cắp được hai xe máy vào các ngày 12 và 27 tháng 5. Ngoài ra, vào ngày 17 tháng 5, Đạo đến nhà dì ruột tại thành phố Đà Lạt.
Đối tượng cũng đã trộm một xe máy mang về huyện Di Linh tiêu thụ.
Sau khi nhận được tin báo của người bị hại, công an thành phố Đà Lạt đã điều tra xác minh và bắt Đạo.
Đang lẩn trốn tại nhà riêng ở xã Tam Bố, huyện Di Linh.
Và thu hồi ba chiếc xe máy mà Đạo đã bán để trả lại cho người bị hại.
Công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ được hai đối tượng.
Đã giản dựng tình huống để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Là Trần Minh Thuận, chú thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và Nguyễn Thị Thảo, chú thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hai đối tượng đã vào tiệm uốn tóc vờ làm khách uốn tóc.
Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm đã lấy một chiếc ví màu đỏ bên trong túi xách.
Bên trong có chứa 1,3 triệu đồng tiền mặt, 310 đô la Mỹ.
Hai đối tượng đã bán số đô la Mỹ trên được 6,6 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Quá trình lẩn trốn, hai đối tượng đã bị công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cả hai đối tượng trên đều đã có một tiền án về các tội trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành trao trả lại các tài sản bị trộm cắp.
Gồm hai xe máy, hai máy tính xách tay, ba điện thoại di động.
Các loại cho người bị hại trên hai địa bàn hai huyện Bảo Lâm và Bảo Lạc.
Đây là những tang vật mà lực lượng công an thu giữ được khi triệt phá hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Cùng với tăng vật thu giữ được, lực lượng công an cũng đã bắt giữ được 5 đối tượng trong vụ trộm trên.
Dù các đối tượng đã có nhiều thủ đoạn nhằm trốn tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Nhưng với nghiệp vụ của mình, lực lượng công an huyện Bảo Lâm đã bắt gọn các bị can và thu hồi tài sản cho người bị hại.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2016.
Đoàn đại biểu cụm thi đua an ninh công an tỉnh Lạng Sơn vừa tổ chức về nguồn dâng hương, dâng hoa.
Tưởng nhớ anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và hương hồn các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân.
Tại khu di tích lịch sử Nhà Công an Trung ương, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong suốt 70 năm qua, lực lượng an ninh Lạng Sơn đã không ngừng lớn mạnh.
Lập nhiều chiến công xuất sắc, tô thắm thêm lá cờ truyền thống vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân.
Trước tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc, đoàn đã báo cáo thành tích trong công tác và chiến đấu của lực lượng an ninh nhân dân Công an Lạng Sơn.
Từ khi thành lập đến nay.
Cũng tại đây, đoàn đã tham quan Bảo tàng Công an Nhân dân, cây đa Tân Trào và lán Nà Lừa.
Đây là những di tích lịch sử cách mạng hào hùng của đất nước ta.
Công an tỉnh Lào Cai vừa phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Bát Xát.
Đã tổ chức bàn giao công trình bếp ăn cho trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở xã Sàng Ma Sáo, huyện Bát Xát.
công trình được khởi công từ tháng một năm hai nghìn mười
Mười sáu. Nhà bếp ăn tập thể có tổng diện tích sử dụng là 250 m2, được làm bằng móng bê tông cốt thép và khung thép chịu lực.
Chiều cao của công trình là 5,6 m, được lắp đặt các thiết bị điện chiếu sáng, quạt trần và bố trí hệ thống cửa sổ đảm bảo thoáng mát.
Tổng vốn đầu tư là 800 triệu đồng, trong đó Công an tỉnh Lào Cai hỗ trợ 300 triệu đồng từ sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ.
Vốn đối ứng của huyện là 500 triệu đồng.
Công trình hoàn thành và đưa vào sử dụng góp phần tích cực giúp cho hơn 200 học sinh bán trú của trường có nơi sinh hoạt khang trang và ổn định.
Thưa quý vị và các bạn, phát huy vai trò xung kích, trẻ, khỏe, năng động và sáng tạo của lực lượng thanh niên cảnh sát nhân dân.
Bằng nhiều hình thức và chương trình 120 sinh viên của khóa D39, Học viện Cảnh sát Nhân dân đang thực tập tại Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tham gia các hoạt động xã hội với tinh thần tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng.
Học viên cảnh sát nhân dân đến từ nhiều tỉnh đã về với xã nghèo Đồng Thịnh, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng nhau chung tay tham gia các hoạt động tình nguyện với nhiều hoạt động và chương trình có ý nghĩa.
Đây là dịp để các chiến sĩ trẻ Học viện Cảnh sát Nhân dân được chia sẻ phần nào những khó khăn của người dân.
Thể hiện trách nhiệm của tuổi trẻ với cộng đồng, giúp các đoàn viên thanh niên và nhân dân địa phương.
Nhận thức rõ hơn về pháp luật và an tâm lao động, sản xuất. Thì cũng là thay mặt cho địa phương, chúng tôi là cũng xin chân thành cảm ơn Công an tỉnh Vĩnh Phúc, Công an huyện Sông Lô, huyện đoàn Sông Lô và đặc biệt là các em học sinh của Học viện Cảnh sát là khóa D39 đã về để giúp đỡ bà con nhân dân và thăm hỏi, để từ đó.
Phong trào của đoàn xã Đồng Thịnh ngày càng phát triển và đi lên hơn nữa trong công tác tình nguyện ở tại địa phương. Phát huy truyền thống nhân ái vì dân phục vụ, tận tâm tận lực vì cuộc sống ấm no hạnh phúc của nhân dân.
Các học viên đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Các cháu học sinh nghèo vượt khó trong học tập. Quan tâm của.
Các đoàn thể của Đoàn Học viện Cảnh sát của tỉnh, của huyện và các ban ngành.
Xã về động viên thăm hỏi của gia đình em.
Em xin thay mặt gia đình thì xin chân thành cảm ơn tất cả các ban ngành.
Đến sáng ngày hôm nay thì đoàn các em đã tổ chức xe rồi quà đến đây là sẵn sàng tình nguyện.
Thứ nhất là lát nữa là anh em ở đoàn sẽ đi gặt lúa giúp đỡ bà con.
Và thứ hai là tặng quà, trao quà tình nghĩa cho các cháu thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó.
Vươn lên trong học tập và những gia đình chính sách ở trên địa bàn.
Cảm thấy trong lòng bọn em cảm thấy trong lòng rất là phấn khởi và tự hào.
Cảm thấy mình đang đóng góp một phần nhỏ bé động viên tinh thần mọi người ở trên quê hương Vĩnh Phúc.
Vào ngày hôm qua, gần 80 doanh nghiệp hợp tác xã kinh doanh vận tải trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
đã ký kết với công an tỉnh lâm đồng về việc thực hiện đảm bảo trật tự an toàn giao thông giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đây được xem là một trong những giải pháp quan trọng góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn của toàn tỉnh.
Theo đó, các hợp tác xã, doanh nghiệp vận tải phải chịu trách nhiệm tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Và các quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vận tải cho đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe của đơn vị.
Nắm rõ và thực hiện đúng các quy định.
Mặt khác, tăng cường công tác giáo dục đạo đức cho lái xe và nhân viên phục vụ về thái độ ứng xử với hành khách.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật và các cơ quan chức năng nhằm nâng cao uy tín và chất lượng phục vụ hành khách.
Đảm bảo 100% phương tiện thuộc đơn vị còn niên hạn sử dụng, thường xuyên bảo dưỡng sửa chữa đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Chấp hành phương án kinh doanh vận tải, thực hiện ký kết hợp đồng lao động đầy đủ, đúng quy định của pháp luật.
Đặc biệt là lắp đặt thiết bị giám sát hành trình theo đúng lộ trình quy định.
Ngoài ra, tất cả các lái xe thuộc đơn vị vận tải chấp hành ký cam kết với đơn vị của mình về thực hiện đúng những nội dung mà đơn vị đã cam kết với Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa yêu cầu các cục quản lý đường bộ, Sở Giao thông Vận tải tăng cường xử lý xe ô tô chở quá tải và cơi nới kích thước thùng hàng của xe ô tô tải tự đổ.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, số lượng xe ô tô vi phạm chở hàng quá tải trọng, tự ý thay đổi kích thước thùng chở hàng đến nay đã giảm trên.
90, góp phần giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Để tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các sở giao thông vận tải thành lập đoàn công tác liên ngành.
Yêu cầu chủ xe, lái xe cắt phần thùng xe cơi nới, có xác nhận của trung tâm kiểm định xe cơ giới mới làm thủ tục cho xe hoạt động.
Đồng thời tăng cường kiểm tra các doanh nghiệp, dự án, nhà thầu thi công, chủ xe và lái xe trên địa bàn trong việc thực hiện cam kết không xếp hàng hóa lên xe quá tải trọng.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, gây tổn thất lớn về người và tài sản.
Trước vấn đề này, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu cả hệ thống chính trị của tỉnh vào cuộc để tập trung kiềm chế tai nạn giao thông.
Vụ tai nạn, 67 người chết và 303 người bị thương do tai nạn giao thông trong 5 tháng đầu năm 2016 là những con số đáng báo động đối với tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Các vụ tai nạn giao thông xảy ra, nguyên nhân phần lớn là do phóng nhanh vượt ẩu, nên đã gây ra những hậu quả lớn.
Cướp đi sinh mạng của nhiều người và gây lo lắng cho nhân dân. Mang có cơ quan là kiểm tra chặt chẽ cho những cái xe đó, cho lần lần cho người dân họ bớt bức xúc. Chứ để mà mỗi ngày cứ mỗi làm tai nạn còn nhiều hơn, làm sao mà người dân họ chịu nổi. Đó.
Vụ tai nạn giao thông thảm khốc thu hút sự chú ý của dư luận xảy ra bên cạnh cái nguyên nhân khách quan như là hệ thống cơ sở hạ tầng của giao thông thì nguyên nhân trực tiếp, nguyên nhân chủ yếu vẫn là cái ý thức của người tham gia giao thông, đặc biệt là cái đội ngũ lái xe khách, lái xe ô tô vận tải phóng nhanh, vượt ẩu, quá khổ, quá tải đã gây lên một số vụ tai nạn giao thông đáng tiếc như thời gian qua. Trước diễn biến phức tạp về tai nạn giao thông, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức cuộc họp để triển khai các biện pháp lập lại trật tự an toàn giao thông.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi cho rằng, tai nạn giao thông xảy ra trong thời gian qua cho thấy rõ mức độ nguy hiểm của hiểm họa tai nạn giao thông.
Đồng thời cho rằng tai nạn sẽ khó kéo giảm nếu như ngay từ thời điểm này, cả hệ thống chính trị không tập trung vào cuộc.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cũng chỉ đạo trong thời gian tới, ngoài tăng cường lực lượng kiểm soát và xử lý vi phạm giao thông.
Thì phải đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho nhân dân khi tham gia giao thông.

Thì địa phương đó phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Đồng thời yêu cầu trước mắt là các lực lượng kiểm soát giao thông phải tăng cường lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong những tháng còn lại của năm 2000.
Phấn đấu giảm từ 5% đến 10% số vụ tai nạn, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông.